Báo Nhân dân đã phối hợp với tỉnh Nghệ An tổ chức lễ kỷ niệm 48 năm chiến thắng Truông Bồn.
Nhằm tưởng nhớ, ghi nhận sự cống hiến và hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ trên cung đường huyền thoại Truông Bồn.
Đến dự có đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các đồng chí lãnh đạo các tỉnh, thành phố.
Dạng sáng ngày 31 tháng 10 năm 1968, 13 trên 14 chiến sĩ thanh niên xung phong, đại đội 317.
Tổng đội Thanh niên xung phong Nghệ An đã ngã xuống trong một trận bom khi tuổi đời còn rất trẻ.
Và chỉ còn ít giờ đồng hồ nữa, đế quốc Mỹ sẽ tuyên bố ngừng ném bom trên toàn miền Bắc.
Để lại xót thương cho đồng đội, đồng bào cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân đã khẳng định.
Địa danh lịch sử Truông Bồn đã trở thành bất tử trong chiến tranh chống Mỹ cứu nước bởi tầm quan trọng chiến lược là tuyến đường độc đạo.
Truông Bồn cùng sự hy sinh oanh liệt của 13 anh hùng thanh niên xung phong đã trở thành huyền thoại trong lòng người.
Là khúc tráng ca bất tử của tuổi trẻ trong cuộc chiến tranh giải phóng thống nhất đất nước.
Khu di tích lịch sử quốc gia Trung Bồn hôm nay, nơi hội tụ linh hồn của 1.240 cán bộ, chiến sĩ của lực lượng thanh niên xung phong.
Quân đội, công an, cán bộ giao thông mãi mãi trở thành biểu tượng cao đẹp của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước ghi nhận sự cống hiến của 13 chiến sĩ thanh niên xung phong.
Đồng thời cũng trao quà lưu niệm cho thân nhân gia đình của 13 chiến sĩ đã hy sinh anh dũng tại địa danh này.